Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ.
Thăm và làm việc tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc vào sáng ngày 15 tháng 5 theo giờ địa phương.
Tại thành phố New York, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có buổi tiếp lãnh đạo.
Quỹ Warburg Pincus và tiếp lãnh đạo tập đoàn Grand Fane.
Tại buổi tiếp, ông Charlie Kay, Tổng giám đốc điều hành quỹ Warburg Pincus.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị thời gian tới cần tìm cách nâng cao hiệu quả.
Trong việc tài trợ vốn và tập trung vào những lĩnh vực then chốt có tính chất đòn bẩy hiệu ứng.
Sức lan tỏa cao, hoan nghênh những ý kiến đóng góp chân thành của ông Charlie Kay và nhấn mạnh.
Việt Nam đang tập trung vào phát triển hạ tầng chiến lược gồm hạ tầng số, giao thông.
Chuyển đổi số, chống biến đổi khí hậu, thị trường vốn, chuyển đổi năng lượng.
Thủ tướng mong quỹ thúc đẩy các nguồn đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực này.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đề nghị phía các doanh nghiệp nói chung và quỹ Warburg Pincus.
Nói riêng cũng phải thực hiện đầy đủ các cam kết, trực tiếp liên hệ với các bộ, cơ quan liên quan.
Để xúc tiến đầu tư không qua các khâu trung gian, tránh mất thời gian và tránh các phiền hà tiêu cực.
Cũng nhân dịp dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ tại thủ đô Washington DC.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc gặp với Giám đốc Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID Samantha Power.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị USAID tiếp tục tăng cường hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả chiến tranh.
Tập trung xử lý chất độc da cam dioxin tại sân bay Biên Hòa và các điểm nóng khác, hỗ trợ người khuyết tật.
Nạn nhân chiến tranh, đẩy mạnh hỗ trợ tìm kiếm bộ đội Việt Nam hy sinh, đặc biệt là giúp nâng cao năng lực giám định ADN.
Cho các nhà khoa học Việt Nam.
Xây dựng trung tâm công nghệ cao trong lĩnh vực này. Giám đốc USS cho biết trong thời gian tới sẽ đặt trọng tâm hỗ trợ Việt Nam.
Tẩy độc dioxin và giả phá bom mìn, bảo vệ môi trường biển, ứng phó với biến đổi khí hậu và chuyển đổi năng lượng.
Giới thiệu một số sáng kiến toàn cầu mà USS tham gia tài trợ trong lĩnh vực giảm rác thải nhựa đại dương.
Và phát triển hạ tầng bền vững để Việt Nam xem xét tham gia.
Cuối buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ và các thành viên đoàn cấp cao Việt Nam đã chứng kiến việc trao hai văn bản hợp tác.
Giữa USS và Bộ Kế hoạch và Đầu tư về nâng cao năng lực cạnh tranh nền kinh tế và phát triển năng lực địa phương của Việt Nam.
Với thời gian thực hiện đến 2028 và tổng giá trị ODA 100 triệu đô la Mỹ và công bố thực hiện dự án tăng cường năng lực cạnh tranh.
Khu vực tư nhân Việt Nam với thời gian đến năm 2025 và tổng giá trị ODA 36,3 triệu đô la Mỹ.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an, vào sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 5 năm 2023.
Tại buổi tiếp, các công dân có khiếu nại tố cáo đã tóm tắt nội dung vụ việc và cung cấp tài liệu chứng cứ có liên quan để chứng minh.
Trên cơ sở lắng nghe, tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ kết luận.
Những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an sẽ hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Đồng thời căn cứ vào hồ sơ giải quyết vụ việc, kết quả tiếp công dân của Thứ trưởng tại buổi tiếp, Thanh tra Bộ Công an xây dựng văn bản trình ký lãnh đạo bộ.
Ban hành theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời theo dõi, đôn đốc cơ quan, tổ chức và cá nhân có liên quan thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Tiếp nhận, xử lý và giải quyết dứt điểm nội dung khiếu nại tố cáo của công dân liên quan đến thẩm quyền, trách nhiệm giải quyết của Bộ Công.
Đảm bảo khách quan, công khai, dân chủ, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện quyền khiếu nại tố cáo của mình theo đúng quy định của pháp luật.
Để phục vụ kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc gia cho học sinh, đồng thời đảm bảo quyền lợi cho công dân từ đủ 14 tuổi trở lên.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các đợt cao điểm cấp căn cước công dân gắn chip và cấp tài khoản định danh điện tử cho các em học sinh.
Những ngày qua, học sinh trường Trung học phổ thông số 1 Tư Nghĩa đã hoàn thành việc làm căn cước công dân.
Công an huyện Tư Nghĩa đã phối hợp với nhà trường lập danh sách, đẩy nhanh tiến độ cấp thẻ căn cước công dân gắn chip.
Ưu tiên học sinh khối 12 để phục vụ cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sắp tới.
Việc cấp căn cước công dân được làm cuốn chiếu theo từng lớp, mỗi đợt không quá 10 học sinh để các em không phải chờ đợi lâu ảnh hưởng đến việc học tập.
Làm căn cước công dân rất là quan trọng.
Đối với em, đối với cháu, bởi vì là nó sẽ phục vụ cho việc làm giấy tờ thi cử sau này.
Và làm các dịch vụ thẻ ngân hàng, hộ chiếu hay là giấy phép lái xe để cần thiết của mỗi công dân đều phải có.
Em đi làm căn cước công dân thì các anh công an đã hỗ trợ rất nhiệt tình cho em trong quá trình lấy các thông tin và lên ta.
Để em có thể có được một cái căn cước công dân sớm hơn.
Hiện nay, công an các.
Huyện thị xã thành phố đang đẩy nhanh tiến độ, ưu tiên cấp căn cước công dân gắn chip và cấp tài khoản định danh điện tử cho học sinh vào các năm 2004 và 2005.
Để các em có đầy đủ giấy tờ cần thiết chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh vào lớp 10.
Huy động cán bộ chiến sĩ để tham gia cái này rất là đông, và kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật cũng như ngày lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 vừa rồi.
Chúng tôi túc trực thường xuyên có mặt ở các đơn vị thực hiện cái làm căn cước công dân.
Chỉ còn một thời gian ngắn nữa, kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở và trung học phổ thông sẽ diễn ra.
Tại Quảng Ngãi, 100% học sinh trong độ tuổi đã làm thủ tục cấp căn cước công dân và hiện đang khẩn trương cấp tài khoản định danh điện tử cho học sinh còn lại.
Giúp các em sẵn sàng bước vào các kỳ thi quan trọng cũng như thực hiện các thủ tục trong quá trình.
Tiếp cận với các dịch vụ công cho công dân.
Thưa quý vị, triển khai thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025 và tầm nhìn đến năm 2030, hay còn được gọi là đề án 06, được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân.
ngay trong năm hai nghìn hai mươi hai
Và với những mục tiêu hướng tới 5 nhóm tiện ích cụ thể, hiện công an các đơn vị địa phương đã và đang tập trung triển khai nhiều giải pháp.
Tại Hải Dương, để đảm bảo tiến độ, chất lượng và hiệu quả thực hiện đề án, với vai trò thường trực tổ công tác thực hiện đề án 06 của tỉnh.
Công an tỉnh Hải Dương đã triển khai thực hiện đề án gắn công tác chuyên môn cùng với thực hiện chuyển đổi số.
Tạo sự chuyển biến ngay từ cơ sở và tạo thuận lợi khi người dân doanh nghiệp thực hiện các dịch vụ công trực tuyến và các giao dịch điện tử.
Tiêu điểm thời sự ngày hôm nay sẽ gửi tới quý vị quá trình thực hiện chuyển đổi số ngay từ cơ sở tại tỉnh Hải Dương.
Thời điểm này, Công an xã An Thượng, thành phố Hải Dương đang tập trung cấp tài khoản định danh điện tử.
Đồng thời tiến hành tích hợp các loại giấy tờ khác của công dân như thẻ bảo hiểm y tế, bằng lái xe, giấy phép lái xe.
Khi thực hiện việc thu thập hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Qua rà soát, đến nay công an xã đã cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Chúng tôi đã.
Cung cấp số định danh cá nhân cho lứa tuổi từ 2004 đến 2000.
Và thông báo toàn thể các cháu đến độ tuổi để làm căn cước công dân.
Chúng tôi cũng tuyên truyền và yêu cầu những người dân và chưa được cấp mã định danh.
Chúng tôi sẽ vào hoàn thiện, tạo điều kiện cho những người mà từ nước ngoài trở về.
Một cách hợp lý nhất và để giảm thiểu những thời gian đi lại của người dân.
Cùng với đó, với phương châm.
Đi từng nhà, gặp từng người, lực lượng công an xã An Thượng đã triển khai tuyên truyền đến từng hộ dân.
Về các dịch vụ công trực tuyến, qua đó để người dân nắm và hiểu rõ những tiện ích được thụ hưởng.
Với nhiều thủ tục hành chính chỉ bằng chiếc điện thoại.
Thế thủ tục công hành chính là thuận lợi, thế còn thủ tục như tôi là nghĩa là.
Ở làm ở nhà là thuận lợi hơn cho chúng tôi là tốt hơn.
Bà con vẫn còn theo một cái thói quen là đến trực tiếp để cơ quan hành chính.
Trụ sở ủy ban để giải quyết những công việc.
Sau đó thì qua cái đề án này thì chúng tôi cũng thấy là có tăng cường cái biện pháp tuyên truyền.
Và làm sao để giảm tối thiểu cái thời gian ngắn nhất và giảm cái thủ tục.
Để bà con tiếp cận những cái công nghệ số.
Triển khai đề án 06, Công an tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo công an 12 huyện, thị xã, thành phố.
Và 235 công an cấp xã tham mưu với Ủy ban nhân dân xây dựng kế hoạch.
Và thành lập tổ công tác.
Ngay từ cấp thôn. Định kỳ mỗi tuần, các thành viên trong tổ công tác đề án 06.
Của thôn Tiền Vĩ, xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đều tiến hành kiểm tra đánh giá tiến độ công việc đã thực hiện.
Và rà soát các nhiệm vụ tiếp theo.
Tổ 06 thì thực tế đã đi sâu sát đến người dân, bà con đã tuyên truyền.
Thì bà con đã ý thức được và rất phấn khởi về cái công tác của đề án 06 này đưa ra.
Về cái giấy tờ đi lại rồi nó đã cắt giảm được rất nhiều, thuận tiện cho bà con.
Rồi những cái thủ tục hành chính rườm rà trước là đã cắt bỏ được rất nhiều.
Với dịch vụ công thì Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban xã cũng đã triển khai sâu rộng.
Đến tất cả các đoàn thể chính trị trong xã.
Đặc biệt nữa là tuyên truyền cho người dân.
Đấy là cái quan trọng nhất để người dân thấy được cái việc này nó rất là quan trọng.
Để sau này mang lại cái tiện ích cho người dân, giảm những cái thủ tục hành chính.
Và đặc biệt nữa là xã đã triển khai đến các thôn.
Để các thôn có những cái sâu sát và tuyên truyền trực tiếp cho người dân.
Cái đấy là cái hiệu quả nhất.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đề án 06 đặt ra, lực lượng công an xã đã và đang triển khai.
Giải pháp làm sạch dữ liệu dân cư theo hướng đúng, đủ, sạch, sống.
Và cấp 100% tài khoản định danh điện tử.
Bởi đây được xem là chìa khóa để người dân thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Theo nguyên tắc, chỉ cần kê khai một lần, cắt giảm tối đa thủ tục hành chính.
Cái địa bàn rộng, dân số gần 14.000 người thì chúng tôi cũng đã chủ động.
Ngay từ ban đầu, rà soát rồi điều tra cơ bản các đối tượng trong cái diện quản lý.
Diện cấp căn cước công dân gắn chip điện tử thường xuyên tuyên truyền.
Tới trên các hệ thống thông tin truyền thông, rồi các trang fanpage của công an xã.
Cũng như của ủy ban thường xuyên là cùng với các đồng chí trưởng thôn.
Các ban công tác mặt trận của thôn thì mình tuyên truyền trực tiếp đối với người dân.
Qua đó thì đã tạo được những chuyển biến tích cực đối với người dân.
Về cái nhận thức tầm quan trọng đối với việc mà cấp căn cước công dân.
Cũng như gắn mã định danh điện tử.
Hiện Hải Dương đã hoàn thành việc thu thập thông tin của 100% công dân.
Thực hiện đăng ký tài khoản, phối hợp với bảo hiểm xã hội.
Phục vụ giải quyết dịch vụ hành chính công và phục vụ giải quyết công tác đăng ký quản lý phương tiện.
Xử lý vi phạm hành chính cho 5 đơn vị.
Đối với nhóm tiện ích phục vụ giải quyết thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến, Hải Dương cũng đã hoàn thành kết nối.
Phục vụ việc giải quyết 4 thủ tục của ngành công an.
Bao gồm xác nhận số chứng minh nhân dân khi đã cấp thẻ căn cước công dân.
Thông báo lưu trú, thu tiền nộp phạt, xử lý vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ qua thiết bị ghi hình và khai báo tạm vắng.
Lãnh đạo công an thành phố Hải Dương đã giao đội quản lý hành chính phối hợp với công an các phường xã.
Để tiếp tục thực hiện làm sạch dữ liệu dân cư.
Bên cạnh đó thì thực hiện việc cấp căn cước công dân và điện gắn chip và định danh điện tử.
Cho công dân các lứa tuổi, hướng dẫn tập huấn cho công an các phường xã.
Về công tác thông báo đăng ký thông báo lưu trú qua cổng dịch vụ công.
Và trong đó gồm có đã hướng dẫn và tập huấn cho công an phường xã.
Và các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Trước tiên là để về công tác thông báo lưu trú đối với các trường hợp đến lưu trú trên địa bàn.
Nhiều dịch vụ công theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an thiết yếu.
Sẽ được triển khai theo tinh thần của đề án 06.
Ngay trong tháng 5 này, Công an tỉnh Hải Dương sẽ hoàn thành và đưa vào triển khai dịch vụ công.
Đăng ký cấp biển số mô tô, xe gắn máy ngay tại cấp xã.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh triển khai việc cấp hộ chiếu điện tử.
Ở dịch vụ công mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Kết quả được gửi về tận nhà cho người dân.
Đơn vị đã phân công nhiệm vụ đến từng đội và từng cán bộ.
Chiến sĩ trong đơn vị, trong đó phân công bố trí những cán bộ.
Có kinh nghiệm, có trình độ hiểu biết về công nghệ thông tin.
Nghiên cứu việc thực hiện các bước quy trình thủ tục cấp lại sửa đổi.
Bổ sung hộ chiếu phổ thông cho công dân trên cổng dịch vụ công.
Theo hướng dẫn của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Tích cực tuyên truyền tiện ích của các dịch vụ công.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 là mục tiêu được Công an Hải Dương đặt ra.
Khẳng định năng lực, trách nhiệm và sự quyết liệt trong từng công việc cụ thể.
Kết quả đó được thể hiện bằng chính những chuyển.
Động số ngay từ cơ sở, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công trực tuyến và các giao dịch điện tử.
Tất cả với tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm.
Hôm nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân long trọng tổ chức công bố quyết định.
Và vinh danh các nhà giáo được bổ nhiệm chức danh phó giáo sư.
Tại Học viện Cảnh sát Nhân dân năm hai nghìn hai mươi.
Học viện Cảnh sát Nhân dân rất vinh dự có 6 nhà giáo.
Trong đó có 5 giảng viên cơ hữu.
Và một giáo viên thỉnh giảng được bổ nhiệm chức danh phó giáo sư.
Ngành khoa học an ninh tại học viện.
Đây là một dấu ấn quan trọng trong quá trình xây dựng và phát triển.
Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm.
Đạt chuẩn quốc gia, từng bước khẳng định vị thế quan trọng.
Trong hệ thống các trường Công an Nhân dân và hệ thống giáo dục đại học của cả nước.
Thay mặt cho Đảng ủy, Ban Giám đốc Học viện, Trung tướng.
Giáo sư tiến sĩ Trần Minh Hường đã gửi lời chúc mừng đến các tân phó giáo sư.
Và đề nghị các nhà giáo được bổ nhiệm chức danh phó giáo sư năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp tục đóng góp sức lực, trí tuệ cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo.
Của ngành công an nói chung và Học viện Cảnh sát Nhân dân nói riêng.
Phát huy vai trò năng lực sở trường, lĩnh vực công tác chuyên môn của mình.
Để công hiến cho sự nghiệp giáo dục đào tạo, giảng dạy và nghiên cứu khoa học.
Để góp phần xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm đạt chuẩn quốc gia.
Thực hiện nhiệm vụ giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học.
Nghiên cứu phát triển ứng dụng khoa học và chuyển giao công nghệ.
Bảo đảm chất lượng đào tạo của ngành công an và của học viện.